Theo đó, tại các đảo Tiên Nữ, Trường Sa Đông, Trường Sa, Phan Vinh, Thuyền Trài, Đá Tây, Đá Lát và An Bang, gần 80 tấm pin năng lượng mặt trời bị gió cuốn mất.
Từ đêm qua tại đây không có điện, người dân dùng đèn dầu và một số đèn chuyên dụng tránh bão.
Tại đảo An Bang, đảo Trường Sa, khoảng 90% cây cối bị đổ gãy, một số téc nước sinh hoạt bị bật nắp, hệ thống vườn tăng gia ở các đảo bị sập hư hỏng, hệ thống đèn chiếu sáng tại các đảo bị hư hỏng nặng.
Tại đảo An Bang bước đầu đã ghi nhận những thiệt hại như chuồng heo bị tốc mái, pano khẩu hiệu bị đổ gãy.
Hiện nay quân và dân tại Trường Sa đang khẩn trương khắc phục những thiệt hại do bão Tembin gây ra.
Hiện nay tại Cà Mau thời tiết đang chuyển biến xấu, trời đã bắt đầu có mưa to, gió giật mạnh.
Phóng viên Hoàng Giang, ANTV Cà Mau tiếp tục thông tin đến quý vị và các bạn thông tin về tình hình diễn biến thời tiết hiện nay tại tỉnh Cà Mau.
Xin chào anh Hoàng Giang.
Chào biên tập viên Đinh Hạnh và quý vị khán giả. Vâng.
Xin anh hãy cho biết thông tin về tình hình thời tiết ngay tại thời điểm này ạ.
Thưa chị, thì hiện nay tôi đang có mặt tại cửa biển Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời.
Thời tiết tại địa điểm này thì đang diễn biến rất phức tạp.
Bầu trời thì âm u, gió ngày càng mạnh hơn và thời tiết chuyển lạnh hơn.
Mưa đã bắt đầu nặng hạt.
Và một.
Số nơi thì mưa to.
Trên các cái tuyến đường của thị trấn Sông Đốc.
Huyện Trần Văn Thời thì đã bắt đầu vắng người qua lại.
Các phương tiện tham gia giao thông.
Đường thủy lẫn đường bộ thì giảm đã rất nhiều.
Đường phố thì thưa thớt nhiều hơn.
Nhiều phương tiện tàu thuyền, ghe đã được neo đậu vào bờ.
Trú ẩn an toàn.
Bà con thì đã được chính quyền địa phương hỗ trợ vào các cái trung tâm văn hóa của thị trấn.
Và các cái cơ quan.
Để trú ẩn một cách an toàn hơn.
Vâng, xin cảm ơn anh.
Và xin anh cho biết phương án đối phó với bão đang tiếp tục được triển khai như thế nào?
Thưa chị là ngay trong sáng nay thì đoàn công tác Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đã có chuyến làm việc và đi kiểm tra tình hình tại khu dân cư ven biển huyện Ngọc Hiển.
Khu neo đậu tránh trú bão Rạch Gốc, huyện Ngọc Hiển.
Một cái thông tin mà chúng tôi mới nhận được là cũng.
Trong chiều nay thì đoàn công tác của Chính phủ do Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng làm trưởng đoàn.
Đã đi có chuyến đi kiểm tra cái khu vực neo đậu tránh trú bão ở thị trấn Răm Đắp.
Và kiểm tra khu dân cư thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời.
Các lực lượng chức năng của tỉnh Cà Mau, trong đó có lực lượng công an.
Đã và đang triển khai các biện pháp một cách quyết liệt để di dời dân và đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Vâng, xin được cảm ơn những thông tin mà anh Hoàng Giang vừa cung cấp.
Và tiếp tục công tác chỉ đạo ứng phó với cơn bão số 16 vào hồi 10 giờ sáng ngày hôm nay.
Ngày 25 tháng 12, Bí thư Tỉnh ủy Nguyễn Quang Dương và Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Dương Thành Trung.
Đã chủ trì cuộc họp với các sở ngành và các huyện, thị xã, thành phố để nghe báo cáo tiến độ.
Thực hiện các công việc ứng phó với cơn bão.
Bạc Liêu được dự báo là nằm trong vùng ảnh hưởng của bão và nguy cơ xảy ra hiện tượng lốc xoáy.
Đây cũng là tình hình rất đáng lo ngại.
Ông Lương Ngọc Lân, Phó trưởng ban thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cho biết.
Đến trưa ngày hôm nay, các lực lượng vũ trang và chính quyền các địa phương đã thực hiện nghiêm túc.
Tinh thần chỉ đạo của Trung ương và của tỉnh trong công tác ứng phó với bão.
Tại buổi họp, lãnh đạo Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân, Thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị chính quyền các địa phương tiếp tục triển khai công tác ứng phó di dân theo kế hoạch.
Bộ Chỉ huy Quân sự, Bộ đội Biên phòng, Công an tỉnh đảm bảo lực lượng, hỗ trợ phương tiện ứng phó theo kế hoạch.
Và ứng phó đột xuất, xử lý kịp thời các tình huống khẩn cấp khi bão đổ bộ vào tỉnh, tuyệt đối không để bị động bất ngờ.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Hai đối tượng cùng tang vật là 9 bánh heroin vừa bị phát hiện và bắt quả tang.
Tại khu vực phường Hạp Lĩnh, thành phố Bắc Ninh.
Hai đối tượng gồm Phạm Xuân Quyết, chú xã Thanh An, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên và Giàng An Nính.
Chú xã Pu Nhi, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên, bị phát hiện khi đang thực hiện hành vi vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Cơ quan chức năng thu giữ 9 bánh ma túy loại heroin.
Tại cơ quan điều tra, ban đầu hai đối tượng khai đã mua số ma túy trên ở Lào mang xuống Bắc Ninh bán lấy tiền chia nhau.
Tuy nhiên chưa kịp bán ma túy thì bị phát hiện bắt giữ.
Từng có tiền án tiền sự về tội trộm cắp tài sản, mới được trở về địa phương chưa bao lâu.
Thì đối tượng Trần Văn Cần, chú quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng lại manh động tiếp tục thực hiện việc chiếm đoạt tài sản của người khác.
Mới đây, Tòa án Nhân dân quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã đưa ra xét xử bị cáo Trần Văn Cần về hành vi cướp giật tài sản.
Theo cáo trạng vào đầu tháng 2 năm 2000.
Bị cáo Cần và Hồ Văn Nhật chở nhau vào trong một con hẻm nhỏ trên đường Lê Độ.
Thì phát hiện em Trần Nguyễn Thanh Thanh đang cầm một chiếc điện thoại ngồi xem trước cửa nhà.
Ngay tức khắc cả hai nảy sinh ý định chiếm đoạt chiếc điện thoại này.
Lợi dụng khi em Thanh quá chăm chú, Cần giật lấy điện thoại và lên xe cùng Nhật tháo chạy.
Sau đó thì bị lực lượng công an quận Thanh Khê phát hiện bắt giữ.
Căn cứ vào bản luận tội và lời khai của các bị cáo trước hội đồng xét xử.
Tòa án nhân dân quận Thanh Khê tuyên phạt bị cáo Trần Văn Cần 3 năm tù về tội cướp giật tài sản.
Vào khoảng 6 giờ sáng ngày hôm nay trên đường DT 741 đoạn qua khu phố Tân Trà.
Phường Tân Bình, thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Chiếc xe tải đang lưu thông trên đường bỗng dưng mất thắng, lao thẳng vào giải phân cách xe.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên.
Tài xế Cao Văn Tuấn điều khiển xe tải mang biển số 47C13198, trên xe chở đầy gỗ cao su lưu thông trên đường DT 7.
Hướng từ thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến đoạn dốc Tà Bế, do trời mưa, ảnh hưởng của bão Tem Bin, đường trơn trượt nên khi đổ dốc.
Chiếc xe tải bất ngờ mất lái đâm thẳng vào giải phân cách giữa đường.
Cú đâm quá mạnh khiến giải phân cách giữa đường bị cày xới hàng chục mét theo chiếc xe tải.
Chiếc xe tải chỉ chịu dừng lại khi đã lật ngang đầu. Vụ.
Tai nạn khiến nhiều đoạn giải phân cách bị băm nát, hàng ngàn khúc gỗ cao su bị văng từ thùng xe ra đường.
Gây cản trở giao thông nghiêm trọng.
Rất may thời điểm xe gây ra tai nạn là lúc rạng sáng, ít người qua lại nên không gây thiệt hại về người.
Tài xế xe tải may mắn thoát ra ngoài nên chỉ bị xây sức nhẹ.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thị xã Đồng Xoài nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tiết giao thông.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Một thông tin chúng tôi vừa nhận được vào khoảng 13 h 15 phút chiều ngày hôm nay.
Trung cư Golden Westlake tại số 162 đường Hoàng Hoa Thám, Hà Nội bất ngờ bốc cháy kèm theo khói cao hàng chục mét.
Theo thông tin ban đầu, vụ cháy xuất phát từ tầng 25, tầng cao nhất của khu trung cư, gồm hai tòa tháp cao 25 tầng.
Hiện cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều nhiều xe cứu hỏa đến hiện trường.
Đồng thời phong tỏa các lối ra vào để tập trung chữa cháy.
Vào lúc 14 h 22 phút.
Ông Nguyễn Khắc Tích, 76 tuổi, bị kẹt trong phòng 103.
Có biểu hiện ngạt khói được lực lượng chức năng đưa ra ngoài.
Hai xe y tế được đưa đến hiện trường túc trực để cấp cứu những người bị ngạt khói.
Nhiều người dân cho biết khi vụ cháy xảy ra thì tòa nhà không có tín hiệu báo cháy.
Nên nhiều người cũng không biết.
Khoảng 10 xe cứu hỏa, xe cứu thương cùng hàng chục chiến sĩ được điều tới hiện trường.
Mặc dù đã dùng xe thang để tiếp cận hiện trường của vụ cháy.
Tuy nhiên lực lượng chữa cháy vẫn chưa tiếp cận được nơi xuất phát lửa do quá cao với chiều cao của xe thang.
Hiện tại thì lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực dập tắt đám cháy.
Và những thông tin tiếp theo chúng tôi sẽ thông tin đến quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo.
Còn bây giờ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với hai đối tượng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Dương Văn Bảy sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại xóm 2, xã Việt Tiến, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Có sẹo chấm cách 2 cm trên sau đầu mắt trái.
Và đối tượng Vũ Thị Nên, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn.
Xã Dương Thành, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang cũng ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thị Hợp, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Tiến.
Xã Chủ Hữu, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang về tội tham mô tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị.
Và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn nghìn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Mở đầu bản tin dự báo thời tiết ngày hôm nay sẽ là tin về cơn bão số 16.
Sáng nay vị trí tâm bão cách Côn Đảo khoảng 320 km về phía đông.
Dự báo trong 24 giờ tới thì bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Với tốc độ di chuyển nhanh từ 20 đến 25 km một giờ.
Vị trí tâm bão vào khoảng 8,5 độ Vĩ Bắc, 104,7 độ Kinh Đông trên khu vực Tây Nam Bộ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, cấp 12.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, bão sẽ tiếp tục di chuyển theo hướng Tây.
Với tốc độ di chuyển nhanh khoảng 20 km một giờ, cách đảo Thổ Chu khoảng 120 km về phía tây tây nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 11, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Trong 36 đến 48 giờ tiếp theo.
Bão sẽ tiếp tục di chuyển theo hướng Tây với tốc độ từ 20 đến 25 km một giờ.
Và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới trên khu vực Vịnh Thái Lan.
Cách đảo Thổ Chu khoảng 380 km về phía tây tây bắc.
Từ trưa nay ngày 25 tháng 12, vùng biển các tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau.
Bao gồm cả Côn Đảo, có gió mạnh dần lên cấp 8, sau tăng lên cấp 9, cấp 10, giật cấp 13.
Trên đất liền, các tỉnh Sóc Trăng, Hậu Giang, Bạc Liêu, Cà Mau có gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 12.
Các tỉnh Tiền Giang, Bến Tre, Trà Vinh, Vĩnh Long, Cần Thơ, Kiên Giang có gió cấp 7, cấp 8, giật cấp 10.
Có mưa vừa và mưa to.
Quay trở lại với thời tiết tại các tỉnh Bắc Bộ.
Do đang nằm sâu trong khối không khí lạnh có cường độ mạnh.
Nên thời tiết tại khu vực này khá khô ráo với nền nhiệt độ giảm sâu về đêm và sáng.
Tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới nhiều mây, có mưa vài nơi trong ngày 26.
Từ tối và đêm ngày 26 thì sẽ có mưa rào và rông rải rác, gió nhẹ, trời rét, có nơi rét đậm rét hại.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 10 đến 23 độ.
Còn tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, vào ngày mai nắng xuất hiện nhiều hơn.
Nâng mức nhiệt độ trưa chiều đạt ở mức là 18 hai mươi 21 độ.
Tuy nhiên, lúc này độ ẩm không khí xuống khá thấp, chỉ vào khoảng là từ 40 đến 50%.
Nên làn da của chúng ta thường sẽ bị mất nước hay bị khô và nứt nẻ.
Vì vậy quý vị và các bạn cần bổ sung nước đầy đủ.
Sao đến ngày 27 thì thời tiết sẽ có sự chuyển đổi.
Khi có mưa rào rải rác và biên độ nhiệt giao động ngày đêm.
Chênh nhau khoảng từ 1 cho đến 2 độ nên ta sẽ cảm nhận trạng thái rét duy trì cả ngày.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế từ ngày 26 đến ngày 28.
Nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác, gió Bắc đến Tây Bắc cấp 2, cấp 3, trời lạnh, phía Bắc trời rét.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến ở mức là 19 hai mươi hai độ.
Về đêm nhiệt độ hạ xuống chỉ còn ở mức là 14 đến 17 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, từ trưa chiều ngày hôm nay.
Mưa cũng có xu hướng tăng lên cả về diện và lượng.
Hoàn lưu rìa phía bắc của cơn bão Tembin kết hợp với đới gió đông bắc trong khối không khí lạnh.
Sẽ gây ra mưa vừa mưa to cho khu vực này.
Thời gian mưa vừa mưa to kéo dài đến ngày 27, sau sẽ giảm dần về diện và lượng.
Tập trung chủ yếu tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên với nhiệt độ ngày đêm là 18 đến 28 độ.
Khu vực Tây Nguyên, từ ngày 26 đến ngày 28, đêm và sáng nhiều mây.
Có mưa vài nơi, trưa chiều trời nắng.
Riêng ngày 26 và ngày 27 sẽ có mưa rào và rông, có nơi mưa vừa mưa to.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, đêm và sáng sớm trời rét.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 15 đến 26 độ.
Bản tin 113 online cập nhật xin được kết thúc tại đây.